Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Nga Ba, xã Cúc Phương, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Mạnh Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bị công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, che chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.